Trong khuôn khổ hội nghị lần thứ hai các quan chức cao cấp SOM 2, Diễn đàn Hợp tác Kinh tế Châu Á Thái Bình Dương APEC, sáng ngày 16 tháng 5 tại Hà Nội đã khai mạc đối thoại nhiều bên về APEC hướng tới 2020 và tương lai.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã đến dự và có bài phát biểu quan trọng.
Phát biểu tại đối thoại, Chủ tịch nước Trần Đại Quang điểm lại một số dấu mốc đáng chú ý của APEC trong chặng đường 28 năm qua, khẳng định thành công và vai trò quan trọng của APEC trong gần 3 thập niên qua.
Góp phần đưa hàng triệu người thoát khỏi đói nghèo.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang cũng nêu rõ, trong bối cảnh phát triển mới, người dân và doanh nghiệp trong khu vực APEC.
Từ các công ty lớn đến hàng triệu doanh nghiệp siêu nhỏ, nhỏ và vừa đang đặt ra cho các nền kinh tế thành viên những câu hỏi cần được giải đáp thấu đáo là APEC đang và sẽ làm gì cho họ.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang cho rằng chìa khóa cho thành công mới của APEC hiện nay chính là APEC cần đặt người dân và doanh nghiệp ở trung tâm của sự phát triển.
chúng ta cần thúc đẩy
Chúng ta cần thúc đẩy phát triển bền vững, bao trùm và sáng tạo, đưa các thành phần trong xã hội cùng tham gia và thụ hưởng từ sự phát triển và thịnh vượng chung.
Đồng thời, chúng ta cần làm tốt công tác thông tin để công chúng thấy được những lợi ích của toàn cầu hóa, của tự do thương mại và đầu tư, chung tay thúc đẩy một mô hình tăng trưởng mới, bền vững hơn.
Hiện APEC đang tiếp tục phát huy thế mạnh là diễn đàn.
Hợp tác tự nguyện, linh hoạt để thực sự là nơi khởi xướng ý tưởng, đổi mới sáng tạo và là động lực cho tăng trưởng và liên kết kinh tế khu vực.
APEC là nơi gắn kết các cơ chế hợp tác khác nhau trong khu vực để xây dựng hệ thống thương mại khu vực và toàn cầu ngày càng gắn kết hiệu quả.
Với 50 năm thành công trong hội nhập khu vực, ASEAN có rất nhiều kinh nghiệm có thể chia sẻ với APEC trong nỗ lực xây dựng một cộng đồng ngày càng gắn kết về kinh tế, xã hội.
Khu vực APEC và thế giới đều đang ở giai đoạn thay đổi lịch sử trong nền kinh tế toàn cầu hiện nay.
Tăng trưởng trong khu vực APEC đang ngày càng được thúc đẩy, đem lại việc làm, lợi ích người tiêu dùng và nâng cấp công nghệ.
Tuy nhiên, tăng trưởng khu vực cũng cần được đặt trong bối cảnh phù hợp, góp phần giải quyết vô số thách thức của kinh tế xã hội và kinh tế mà chắc chắn đi kèm với sự thay đổi.
Có thể nói hơn bao giờ hết, đây là thời điểm các nền kinh tế APEC đưa ra thông điệp khẳng định tiếp tục cam kết duy trì mở cửa thị trường, đẩy mạnh liên kết kinh tế khu vực và ủng hộ một tiến trình toàn cầu hóa mới, tiến bộ hơn.
Chúng ta cần làm tốt công tác thông tin để công chúng thấy được những lợi ích toàn cầu hóa của tự do thương mại, chung tay thúc đẩy mô hình tăng trưởng bền vững.
Cũng tại đối thoại, các đại biểu cho rằng APEC cần đảm nhiệm tốt vai trò toàn cầu trong xử lý các thách thức của thế giới và khu vực, đặc biệt là các vấn đề về biến đổi khí hậu, già hóa dân số, tình trạng bất bình đẳng thu nhập.
Để làm được điều đó, APEC cần tiếp tục phát huy.
Thế mạnh là diễn đàn hợp tác tự nguyện, linh hoạt để thực sự là nơi khởi xướng ý tưởng, đổi mới sáng tạo và là động lực cho tăng trưởng và liên kết kinh tế khu vực.